Địa bàn vào chiều ngày 4 tháng 6. Danh tính tài xế được xác định là Nguyễn Văn Doanh, sinh năm 1900.
Trú tại xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Việc tiến hành tạm giữ nhằm phục vụ công tác điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu tài xế Doanh khai nhận.
Trước thời điểm xảy ra vụ tai nạn, chiếc xe tải biển kiểm soát 29H77016 do anh điều khiển.
Bị mất lái dẫn đến không làm chủ được phương tiện gây ra vụ tai nạn thương tâm.
Với chiếc xe ô tô con biển kiểm soát 30A 61585.
Di chuyển theo hướng ngược lại.
Liên quan đến vụ tai nạn, thông tin mới nhất từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Chiếc xe tải gây ra vụ tai nạn đã được chủ xe cơi nới thùng xe.
Cục Đăng kiểm Việt Nam xác định theo kích thước cơi nới.
Thùng xe này có thể tích là gần 29 mét khối, đã vượt hơn 18 mét khối so với thể tích gần 11 mét khối.
Theo thông số kích thước thùng xe trong chứng nhận kiểm định.
Công an huyện Nhân Trạch vừa phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ được nhóm đối tượng gây án.
Khiến một người tử vong và ba người bị thương tại quán karaoke Thanh Vi.
Ở khu phố Phước Kiểng, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khuya ngày 2 tháng 6, anh Võ Văn Luận quê ở tỉnh Phú Yên.
Cùng năm người bạn đến quán karaoke Thanh Vi để hát.
Tại đây nhóm của Luận xảy ra mâu thuẫn với Võ Thị Hạnh.
Quê ở tỉnh Cà Mau, là nhân viên của quán.
Đến khoảng 2 giờ ngày 3 tháng 6, nhóm của Luận ra về.
Thì bị Hạnh gọi điện báo cho nhóm bạn gồm Hồ Chí Bảo, Phan Thanh Long, Phan Hoàng Nam đến.
Cùng nhóm nhân viên của quán lao vào ẩu đả đánh nhóm của Luận.
Bằng các hung khí như búa sắt, gậy sắt và gậy chơi bia. Kiếm cây sắt để em đánh, nhưng mà không có, em mới lấy cây búa. Thì em ra em chém anh bạn của cái anh đi bị em chém chết là nhiều năm nhát trên lưng. Em mới quay ngược vô trong nhà xe thì em thấy anh áo trắng thì câu cổ bạn em mới chém lên vai ảnh, nhưng mà lúc chém để trượt tay lên phần đầu em quá dại, lúc đó em không có kìm được. Hậu quả vụ ẩu đả, anh Luận bị đánh.